Tổng thống Indonesia Joko Widodo sẽ trở thành nhà lãnh đạo châu Á đầu tiên tới Nga và Ukraine kể từ khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine.
Tuy nhiên, ông sẽ tới Nga và Ukraine trong tư cách là chủ tịch nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20.
Phát biểu với báo giới vào ngày 22 tháng 6, Ngoại trưởng Indonesia bà Retno Marsudi xác nhận với tư cách là chủ tịch nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20.
Năm nay, Tổng thống Widodo có kế hoạch thăm cả Kiev lẫn Moscow, lần lượt hội đàm với những người đồng cấp Ukraine và Tổng thống Nga.
Tuy nhiên, bà Marsudi không đề cập chi tiết nội dung các cuộc hội đàm sắp tới.
Theo Ngoại trưởng Marsudi, chuyến thăm sẽ diễn ra sau khi Tổng thống Indonesia dự hội nghị thượng đỉnh nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 tại Đức.
Từ ngày 26 đến 28 tháng 6 tới cùng với các cuộc gặp song phương bên lề hội nghị.
Dự kiến Tổng thống Widodo sẽ thảo luận vấn đề an ninh lương thực.
Tại các cuộc gặp ở Đức, nêu bật tầm quan trọng của nguồn cung ngũ cốc từ Nga và Ukraine đối với thế giới.